Xem xét việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Xem xét việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi nghe trình bày các báo cáo, tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Võ Văn Thưởng.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Quốc hội miễn nhiệm chức Chủ tịch nước đối với ông Võ Văn Thưởng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông báo Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Giữ quyền Chủ tịch nước cho đến khi Quốc hội bầu Chủ tịch nước mới.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê chuẩn kết quả bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Cụ thể, tại quyết định số 240 ngày 20 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng phê chuẩn kết quả.
Bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Bình.
Tại quyết định số 241 ngày 20 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng phê chuẩn kết quả bãi nhiệm chức vụ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Trần Anh Thư.
Các quyết định trên có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Tiếp tục với các tin tức.
An ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay, luật sư tiếp tục bào chữa cho các bị cáo trong vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị được nộp tiền khắc phục hậu quả thay cho chồng và cháu gái là Trương Huệ Vân.
Sau khi nhận được đơn của bị cáo Trương Mỹ Lan, chủ tọa thông báo trong đơn.
Bị cáo Lan xin được chuyển số tiền trên 1.650 tỷ đồng để bồi thường trách nhiệm cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân và chồng là Chu Lập Cơ.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1.300 tỷ đồng.
Tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường và hơn 300 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bị cáo Lan.
Cơ quan điều tra xác định bị cáo Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền 9.100 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn 2.
Liên quan đến đại án buôn lậu xăng dầu từ Singapore về Việt Nam.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là hơn 2.600.

Đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội đánh bạc vừa mới ra tù vào cuối năm 2023.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 19 đối tượng, tạm giữ số tiền 137,5 triệu đồng tiền mặt, 6 xe mô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.